Theo kế hoạch ban đầu, người dân Đà Nẵng đang sinh sống làm việc tại tp hcm.
Sẽ được đưa về quê bằng 16 chuyến xe giường nằm do tập đoàn Phương Trang hỗ trợ.
Tuy nhiên thì sáng nay đã thay đổi phương án là sang vận chuyển miễn phí bằng máy bay.
Theo kế hoạch ban đầu, người dân Đà Nẵng đang sinh sống làm việc tại tp hcm.
Sẽ được đưa về quê bằng 16 chuyến xe dường nằm do tập đoàn Phương Trang hỗ trợ.
Tuy nhiên, sáng nay đã thay đổi phương án sang vận chuyển bằng máy bay.
Cụ thể bà con các huyện Hòa Vang, quận Cẩm Lệ và quận Ngũ Hành Sơn bay chuyến 10 giờ ngày 21 tháng 7.
Bà con các quận Hải Châu, Thanh Khê, Liên Chiểu sẽ bay chuyến 14 giờ.
Bà con quận Sơn Trà và những người đến muộn sẽ bay trên chuyến cuối vào lúc 18 giờ cùng ngày.
Theo Hội đồng hương Đà Nẵng tại tp hcm, để chủ động di chuyển, bà con đã đăng ký và có tên.
Trong danh sách liên hệ với hội đồng hương tại các quận quyện của mình để nắm thông tin, xác nhận chuyến đi.
Khi đã được thông báo, bà con cần chuẩn bị đủ giấy tờ tùy thân để lên máy bay.
Chủ động test nhanh trước 24 giờ kể từ thời điểm lên máy bay.
Nếu chưa làm kịp, bà con có mặt trước giờ bay 2 giờ để làm xét nghiệm.
Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng sẽ miễn phí vé máy bay và đưa hơn 600 bà con về.